Đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài đã tổ chức hội nghị triển khai mở cửa du lịch quốc tế an toàn hiệu quả. Tham dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam. Đây là một sự kiện quan trọng được tổ chức đúng ngày Việt Nam chính thức mở cửa trở lại đối với hoạt động du lịch quốc tế.
Đây cũng là hội nghị về du lịch lần đầu tiên có sự tham dự trực tuyến của tất cả 94 đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài và lãnh đạo các địa phương doanh nghiệp du lịch hàng không.
Tại phiên thảo luận, các đại sứ Việt Nam tại nước ngoài đã cho thấy mức độ sẵn sàng của một số điểm đến trong và ngoài khu vực, những điểm đến có chính sách mở cửa thông thoáng và thủ tục đơn giản sẽ được nhiều du khách lựa chọn.

ông có khuyến cáo gì để mỗi người dân cần có ý thức cảnh sát thận trọng hơn trong vấn đề này
Theo bản dự thảo của Bộ Y tế, đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Thì phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trước khi xuất cảnh trong vòng 72 giờ.
Nếu sử dụng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP hoặc trong vòng 24 giờ.
Nếu sử dụng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên với SARS cov hai.
Và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm, cấp chứng nhận.
Đối với người nhập cảnh theo đường khác thì phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trước khi xuất cảnh trong vòng 72 giờ.
Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 như quy định nêu trên.
Phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ đầu bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên với SARS-CoV-2 kể từ khi nhập cảnh.
Các nhà hàng và quán ăn tại Hà Nội sẽ được mở cửa hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thông tin trên báo Thanh Niên.
Thành phố yêu cầu các quận huyện tiếp tục triển khai việc tiêm vaccine.
Hoàn thành tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên trong 3 tháng trong tháng 3 này.
Thực hiện việc dạy học trực tiếp tại các trường đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Và xử lý kịp thời các ca nhiễm, mức độ giữ an toàn cao nhất cho học sinh, giáo viên.
Sở Du lịch Văn hóa và Thể thao, các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổ chức.
Triển khai các hoạt động du lịch đảm bảo an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho khách du lịch.
Đặc biệt là thành phố cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn.
Được phép hoạt động bình thường, không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Trong phần tiếp theo thì mời quý vị cùng điểm lại những nội dung đáng chú ý đã phát.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Ngành du lịch chính thức mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch từ ngày 15 tháng 3.
Đánh dấu giai đoạn hồi sinh của du lịch Việt Nam.
Sau hơn 2 năm ngủ đông, chính sách nhất quán về điều kiện mở cửa sẽ giúp du lịch phát triển bền vững giai đoạn tới.
Từ ngày 15 tháng 3 năm 2022, Việt Nam khôi phục các biện pháp, thủ tục về xuất nhập cảnh.
Đối với người nước ngoài và người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Như trước khi áp dụng các biện pháp hạn chế nhằm phòng chống dịch covid mười chín.
Trên cơ sở phù hợp với luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Cho rằng tài xế taxi nói dối để mình không tìm thấy bạn gái, Linh rút súng bắn nạn nhân.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đang tạm giữ Trần Văn Linh.
26 tuổi, trú khu phố Tân Lập, thị trấn Sao Vàng, Thọ Xuân.
Để làm rõ hành vi sử dụng trái phép vũ khí quân dụng gây thương tích cho người khác.
Thời gian gần đây, những người môi giới bất động sản hay còn gọi là cò đất.
Liên tục thông tin về những dự án còn trên giấy để đẩy giá đất lên cao.
Không ít người dân do thiếu hiểu biết đã liều lĩnh bán đất cho họ.
Với mong muốn được giá cao bất chấp rủi ro.
Việc thổi giá, tung tin thất thiệt của cò đất để đánh lừa người dân.
Nhằm thu lợi bất chính đã tạo nên sự nguy hiểm cho thị trường bất động sản.